Hàng chục tỷ đồng tiền ngân sách được đầu tư để xây dựng các công trình nước sạch với mục đích giúp người dân sống ở những khu vực khó khăn có cơ hội được sử dụng nước sạch, cải thiện đời sống, sức khỏe, giảm tỷ lệ mắc các căn bệnh liên quan đến sử dụng nguồn nước không bảo đảm.
Nhưng thực tế, hàng loạt công trình cấp nước sạch ở huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi hoạt động chưa được bao lâu đã xuống cấp và hư hỏng hoàn toàn.
Mặc dù đang là mùa mưa, nhưng hàng ngày ông Đinh Văn Thái cũng phải đi lấy nước từ khe suối đưa về nhà sử dụng, sinh hoạt.
Trong khi nhà ông Thái chỉ cách bể chứa nước của công trình nước sinh hoạt Yên Ngựa, xã Long Sơn vài chục mét.
Dùng nước suối, chúng tôi cũng lo lắng nước bị nhiễm bẩn do người dân ra suối giặt giũ, sinh hoạt. Nhưng biết làm sao, không có đành phải múc nước suối về dùng.
Công trình nước sạch sinh hoạt Yên Ngựa ở xã Long Sơn.
Với số tiền đầu tư trên 2,3 tỷ đồng phục vụ người dân hai thôn Yên Ngựa và Gò Chanh, xã Sơn Long.
Tuy nhiên năm 2013, sau khi đưa vào sử dụng vài tháng thì công trình đã bị hư hỏng, không sử dụng được cho đến nay.
Gần 100 hộ dân ở thôn Yên Ngựa và thôn Gò Chanh không có nước sạch để sinh hoạt.
Tại xã Long Sơn có 4 công trình nước sinh hoạt nhưng cả 4 công trình đều hư hỏng, không sử dụng được.
Các công trình nước sinh hoạt này được đầu tư xây dựng rồi bỏ hoang phí.
Vì không thể đưa vào sử dụng, người dân phải đi xách nước dưới suối lên để sử dụng hoặc sang tận thôn khác xin nước giếng. Bạc cạp bây giờ không sử dụng được nữa. Ừ, tại sao? Hư hỏng. Người dân mình kiến nghị không? Dân bây giờ chẳng kiến nghị nước sạch, không kiến nghị nữa. Chỉ là kiến nghị là đào giếng, là cho tiền đào giếng. 4 năm hồ một cái giếng.
Toàn huyện Minh Long có 31 công trình nước sinh hoạt, trong đó có trên 20 công trình không hoạt động hoặc hoạt động kém hiệu quả.
Phần lớn các công trình sau khi hoàn thành giao cho các trưởng thôn tự quản lý, vận hành, không có cán bộ chuyên môn duy tu bảo dưỡng.
Điều này khiến cho công trình nhanh chóng xuống cấp, hư hỏng, ngừng hoạt động. Như bà con chúng ta là thường tranh chấp nước nhau là cái van vạn đó, người ta đập phá là coi như là nó bị cái đó. Rồi lâu ngày rồi mấy em nhỏ mà đi chăn trâu rồi coi như cái vành để cứ gõ qua gõ là đó cái ý thức mình tuyên truyền. Thứ hai là có những cái đường ống đi.
Việc để một công trình nước sạch tiền tỷ bỏ không là rất lãng phí.
Dư luận mong rằng các ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi cần sớm vào cuộc nhằm khắc phục ngay tình trạng trên.